Về vụ việc tiêu hủy gần 20.000 viên thuốc quý chống ung thư như truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Sở Y tế tp Hcm vừa có báo cáo Bộ Y tế về việc tiếp nhận, quản lý và sử dụng thuốc viện trợ Taxina.
Tại Bệnh viện Truyền máu Huyết học Tp hcm.
Trong đó, Sở Y tế thành phố thừa nhận có một phần trách nhiệm và yêu cầu bệnh viện rút kinh nghiệm.
Theo Sở Y tế, Bệnh viện Truyền máu Huyết học thành phố là đơn vị đầu tiên trong cả nước.
Đề xuất thực hiện chương trình thuốc viện trợ nhân đạo, gọi tắt là chương trình Taxina Copay.
Dành cho người mắc bệnh bạch cầu mạn tính dòng tủy kháng Gleevec.
Theo báo cáo từ bệnh viện, do quá trình làm hồ sơ thủ tục rắc rối và mất quá nhiều thời gian.
Quá trình từ lúc tiếp nhận thư đồng ý hiến tặng thuốc cho đến khi hoàn tất các thủ tục đưa về sử dụng của bệnh viện bị kéo dài.
Ngay từ khi nhận được thuốc, bệnh viện đã ý thức được việc chắc chắn không sử dụng kịp thuốc vừa nhập trước hạn.
Để hạn chế tối đa việc lãng phí, bệnh viện đã đưa ra nhiều giải pháp.
Trong đó có việc chủ động đề nghị công ty Novartis cho phép mở rộng chương trình.
Đến các bệnh viện khác trong toàn quốc hoặc thông báo các nơi chuyển bệnh nhân đến, nhưng công ty này không đồng ý.
Sở Y tế tp hcm cho rằng đây là lần đầu tiên sở giải quyết hồ sơ tiếp nhận viện trợ có điều kiện.
Nên chuyên viên của các phòng chức năng còn lúng túng trong việc trao đổi ý kiến qua lại giữa các phòng.
Và tham mưu cho lãnh đạo sở dẫn đến chậm xử lý hồ sơ nhận thuốc viện trợ. Sở Y tế tp.
Cũng yêu cầu rút kinh nghiệm chung toàn ngành y tế thành phố về việc tiếp nhận, quản lý tiền, hàng viện trợ tặng cho các đơn vị trực thuộc sở.